Một trong những thách thức lớn hiện nay của doanh nghiệp Việt Nam đó là chưa tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Vì thế giá trị gia tăng nhận về rất thấp và đồng nghĩa với việc thương mại thì bấp bênh, dễ bị tổn thương khi mà thị trường nhiều biến động.
Đây là nhận định được đưa ra từ Diễn đàn xuất khẩu 2020 do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì, diễn ra vào ngày 18 tháng 11 tại Thành phố Hồ Chí Minh. Mặc dù là một trong những nền kinh tế mở nhất thế giới, cao gấp 1,5 lần Thái Lan và gấp 5 lần Trung Quốc, nhưng mức độ tham gia của Việt Nam vào chuỗi giá trị toàn cầu lại thấp hơn nhiều nước. Theo số liệu của ngành ngân hàng thế giới, Việt Nam chỉ tạo ra được 20,4 tỷ đô la Mỹ thông qua việc tham gia.
Cùng với việc đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, tăng tỷ lệ nội địa hóa nguyên liệu, nâng cao chất lượng sản phẩm, các doanh nghiệp Việt cũng tăng cường hợp tác với các tập đoàn toàn cầu.
Trong đó, việc kết nối chặt chẽ với các tập đoàn, doanh nghiệp nước ngoài đóng tại Việt Nam giúp doanh nghiệp Việt Nam tham gia xuất khẩu tại chỗ sản phẩm của mình.